Tại trường Trung học phổ thông Xuân Áng, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ, Trung đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với tỉnh đoàn Phú Thọ vừa tổ chức Ngày hội Thanh niên với Văn hóa Giao thông năm 2000.
Tại ngày hội, đại diện đoàn thanh niên các huyện, thành, thị và đoàn trực thuộc đã ký cam kết hưởng ứng tuyên truyền, bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh và tham gia tọa đàm tình trạng sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông của thanh niên và học sinh khu vực nông thôn.